Trong bối cảnh giao tranh còn diễn biến phức tạp tại khu vực Trung Đông.
Ai Cập, Mỹ và Israel đang thảo luận về khả năng thiết lập một hành lang an toàn.
Cho việc sơ tán công dân nước ngoài khỏi dải Gaza.
Các nguồn tin báo chí cho biết hiện hơn 500 người Mỹ và công dân các nước khác.
Bao gồm nhân viên Liên Hợp Quốc, nhân viên các tổ chức phi chính phủ và nhà báo.
Đang bị mắc kẹt ở dải Gaza do các cửa khẩu biên giới giữa Gaza và Israel.
Ai Cập đều bị đóng. Israel và Ai Cập đã tạm thời thống nhất trên nguyên tắc.
Về tạo ra một hành lang an toàn từ Gaza cho các công dân Mỹ và người nước ngoài.
Tuy nhiên, hai bên đều nhấn mạnh rằng điều này sẽ cực kỳ phức tạp.
Bởi nó đòi hỏi một số hình thức ngừng bắn.
Liên quan tới tình hình sơ tán công dân, ngày 12 tháng 10.
Nhóm 41 công dân Thái Lan đầu tiên trong số hàng chục nghìn lao động nước này.
Tại Israel đã trở về nước.
Quá trình sơ tán công dân vẫn đang tiếp tục.
Lực lượng không quân Hoàng gia Thái Lan hy vọng sẽ bắt đầu sơ tán 220 công dân Thái Lan.
Vào ngày 15 tháng 10 và nhiều chuyến bay khác được lên kế hoạch vào ngày 24 tháng 10.